Ngày 2 tháng 3, thủ đô Moscow của Nga thông báo tiến hành hàng loạt biện pháp ứng phó với tình hình lây lan dịch COVID-19.
Sau khi chính thức xác nhận có trường hợp đầu tiên là công dân thành phố này nhiễm bệnh khi trở về từ Italy.
Thị trưởng thành phố Moscow Sergei Sobyanin cho biết tình trạng của người bệnh không nghiêm trọng.
Đang được điều trị tại bệnh viện truyền nhiễm và được hỗ trợ mọi điều kiện chữa trị cần thiết.
Ngoài ra, thị trưởng thông báo chính quyền Moscow đang triển khai hàng loạt biện pháp ứng phó với tình hình.
Bao gồm áp dụng các biện pháp kỹ thuật đặc biệt để giám sát chế độ cách ly.
Thực hiện tuần tra hàng ngày đối với những nơi đông người và nơi cư trú của công dân Trung Quốc.
Lãnh đạo thành phố Moscow yêu cầu người dân tuân thủ các biện pháp hạn chế.
Cũng như các biện pháp phòng ngừa được áp dụng theo khuyến cáo của các bác sĩ.
Đồng thời chính quyền đã lên kế hoạch ứng phó với các diễn biến mới của dịch bệnh COVID-19.